Tốt cho lễ kỷ niệm, hơn 5.000 cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, đại diện cho gần 33.000 cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động toàn quốc đã nỗ lực cố gắng luyện tập. Đến nay, công tác huấn luyện đã cơ bản đáp ứng được yêu cầu, mục tiêu đề ra. Phát biểu tại buổi tổng duyệt, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long biểu dương tinh thần trách nhiệm, sự quyết tâm cố gắng khắc phục khó khăn của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, đặc biệt là cán bộ chiến sĩ các khối tham gia tập luyện, phục vụ lễ kỷ niệm.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, đây không chỉ là nhiệm vụ mà còn là niềm vinh dự tự hào của các đồng chí được tham gia phục vụ lễ kỷ niệm.
Từ đó từng cá nhân phải nâng cao tinh thần trách nhiệm, khắc phục khó khăn, chấp hành nghiêm quy định trong huấn luyện, hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu cần tiếp tục tổ chức triển khai huấn luyện nghiêm túc, an toàn, có sự đánh giá phân loại chất lượng theo từng khối, từng hàng, từng cá nhân để điều chỉnh linh hoạt, hợp lý, đảm bảo đều, đẹp, thể hiện sức mạnh và tính chính quy tinh nhuệ của lực lượng cảnh sát cơ động.
Trước mắt là đảm bảo chất lượng tiến độ, cường độ tập luyện, đảm bảo về sức khỏe tinh thần của cán bộ chiến sĩ.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan, chuẩn bị đầy đủ, chu đáo các điều kiện cần thiết phục vụ buổi lễ được trang nghiêm, long trọng.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần.
Tuần qua tại Hà Nội, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp giáo sư Thomas J. Vallely, cố vấn cấp cao của trường Đại học Harvard Kennedy, Hoa Kỳ.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, Bộ Công an Việt Nam rất quan tâm đến các chương trình hợp tác, trao đổi chuyên môn với các viện, trung tâm nghiên cứu của Đại học Harvard nhằm đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao về lĩnh vực an ninh mạng và công nghệ mới.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn hai bên sẽ tích cực trao đổi thông tin kinh nghiệm, phối hợp xây dựng các chương trình hỗ trợ, học bổng, các khóa đào tạo trong lĩnh vực an ninh mạng và AI đối với hệ lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Các hoạt động hợp tác giữa Bộ Công an và Đại học Harvard sẽ là minh chứng cụ thể hóa cho các nỗ lực hành động hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ trong bối cảnh hai quốc gia nâng cấp quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.

Hội nghị đã ra tuyên bố chung, trong đó các bên nhất trí thúc đẩy hợp tác, phối hợp chặt chẽ đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động phá hoại, chia rẽ mối quan hệ láng giềng truyền thống tốt đẹp giữa ba nước, kiên quyết không để bất cứ cá nhân tổ chức nào lợi dụng lãnh thổ của nước này làm phương hại đến nước kia, phối hợp đấu tranh có hiệu quả đối với các hoạt động tội phạm.

Nhằm nâng cao chiến thuật, kỹ thuật và năng lực chiến đấu trong xử lý các tình huống cháy nổ, sự cố tai nạn.
Sau lễ khai mạc, các cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ba nước triển khai diễn tập phối hợp xử lý các tình huống về tai nạn giao thông, xử lý sự cố rò rỉ hóa chất và chữa cháy xe bồn chở xăng dầu.
Tập trung đẩy nhanh tiến độ giải quyết các vụ án trọng điểm thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực, theo dõi chỉ đạo.
Vụ án dư luận xã hội quan tâm. Yêu cầu nhiệm vụ này được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh khi chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác công an quý 1 năm 2024 và tổng kết cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Trên cơ sở những thành tích đã đạt được trong thời gian qua, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, hiệu quả các nhiệm vụ trong quý 2 năm 2024.
Vừa qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ đã chủ trì phiên họp giao ban tháng 3 trực tuyến đến 7 địa phương để đánh giá, thúc đẩy các nhiệm vụ của đề án 06.
Trong tháng 3 năm 2024, quý 1 năm 2024, nhiệm vụ trọng tâm tháng 4 và quý 2 năm 2024.
Kết luận phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ các nhiệm vụ trọng tâm cần hoàn thành, trong đó có việc chuẩn bị nội dung phục vụ sơ kết một năm triển khai công văn số 452 của Thủ tướng Chính phủ về tháo gỡ các điểm nghẽn của đề án 06.
Sơ kết một năm thực hiện chỉ thị số 18 của Thủ tướng Chính phủ về đẩy mạnh kết nối chia sẻ dữ liệu, phục vụ phát triển thương mại điện tử, chống thất thu thuế, bảo đảm an ninh tiền tệ.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành bám sát vào các danh mục 28 nhóm dịch vụ công trực tuyến, ưu tiên tái cấu trúc quy trình, tích hợp cung cấp trên Cổng Dịch vụ Công Quốc gia năm 2024.
Phát biểu tại buổi lễ khai mạc ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân khối đơn vị trực thuộc Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội năm 2024 diễn ra sáng ngày 27 tháng 3 tại Hà Nội.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh việc nâng cao thể chất, rèn luyện thể lực thể thao sẽ góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Ngày chạy Olympic năm nay thu hút gần 2.500 vận động viên là cán bộ chiến sĩ của 57 đơn vị trực thuộc Bộ, Công an thành phố Hà Nội, hội viên Hiệp hội Thể thao Công an Nhân dân tham gia.
Thưa quý vị, là lực lượng gần dân, sát dân và nắm chắc đặc điểm vị trí địa lý tình hình dân cư.
Thời gian vừa qua, công an các xã thị trấn trên toàn quốc đã và đang bám sát cơ sở, vượt qua mọi khó khăn, thầm lặng hy sinh, góp sức mình cùng với lực lượng công an giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân.

Trật tự. Thường xuyên phối hợp với các tổ chức chính trị xã hội đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật, ký cam kết nhằm nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật, ý thức cảnh giác, đấu tranh bài trừ tệ nạn xã hội của người dân.
Chủ động xây dựng kế hoạch tấn công trấn áp các loại tội phạm, điều tra, xác minh trực tiếp phối hợp và giải quyết các vụ việc ngay tại cơ sở là những biện pháp mà lực lượng công an xã Việt Cường, huyện Trấn Yên đang thực hiện để gìn giữ an ninh trật tự tại địa phương.

chủ động xây dựng kế hoạch tấn công chấn áp các loại tội phạm điều tra xác minh trật tự tại địa phương